Trong sáng ngày 28 tháng 3, Sở Y tế thành phố Hải Phòng phối hợp với lực lượng phòng hóa quân khu 3 thực hiện phun khử trùng toàn thành phố nhằm nhanh chóng loại trừ các yếu tố nguy cơ gây dịch COVID-19.
Công tác phun khử trùng thực hiện trong 15 ngày với tần suất 2 đến 3 lần một tuần.
Thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu dừng ngay hoạt động của các cơ sở điểm kinh doanh dịch vụ không cần thiết đến hết ngày 15 tháng 4.